Do đó, sự hỗ trợ vaccine của chính phủ và nhân dân Ba Lan, chính phủ và nhân dân Hàn Quốc là hết sức ý nghĩa, là nguồn động viên tinh thần và vật chất to lớn đối với chính phủ và nhân dân Việt Nam trong giai đoạn chống dịch lần này.
Bộ Y tế cam kết sẽ phân bổ số vaccine COVID-19 này tới các đơn vị và địa phương phòng chống dịch căn cứ theo tình hình thực tế để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch khẩn cấp, đảm bảo phù hợp và hiệu quả.